Ngày 30 tháng 3, dưới sự chủ trì của đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, Thường trực Thành ủy Hà Nội.
Đã họp nhằm kiểm điểm các nhiệm vụ trọng tâm trong công tác chỉ đạo lãnh đạo.
Các nhiệm vụ chính trị, nhất là phòng chống dịch COVID-19.
Các đồng chí thường trực Thành ủy Hà Nội nhận định.
Thành phố Hà Nội đã quyết liệt triển khai kịp thời, đồng bộ, hiệu quả và minh bạch.
Các thông báo kết luận của Bộ Chính trị, chỉ thị của Ban Bí thư, Thường trực Ban Bí thư.
Thủ tướng Chính phủ và các chỉ đạo của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID mười chín.
Đối với cuộc chiến chống dịch COVID-19 đang diễn ra cấp bách tại Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội.
Quyết định hỗ trợ tối đa mọi yêu cầu mà Bệnh viện Bạch Mai đề xuất.
Trong đó có việc tổ chức cách ly, tập trung cho cán bộ, nhân viên, bác sĩ, y sĩ của bệnh viện.
Tại một khách sạn trên địa bàn thủ đô nhằm bảo đảm chăm sóc sức khỏe lâu dài.
Cho các y bác sĩ trong công tác phòng chống dịch dự kiến còn phức tạp kéo dài.
Trong điều kiện cơ sở vật chất phục vụ cho công tác phòng chống dịch còn khó khăn.
Nhưng thành phố Hà Nội quyết định ưu tiên hỗ trợ cho Bệnh viện Bạch Mai phương tiện, thiết bị.
Chi phí xét nghiệm COVID-19 và tổ chức xét nghiệm sớm cho toàn bộ các bác sĩ, y sĩ.
Các bệnh nhân theo yêu cầu của Bệnh viện Bạch Mai thực hiện ngay từ ngày 31 tháng 3.